Tỉnh Quảng Ninh đang triển khai xây dựng hoàn thiện các cơ chế chính sách để quản lý bảo vệ môi trường.
Bảo tồn và phát huy giá trị di sản Vịnh Hạ Long.
Tỉnh đã thực hiện thu gom, quản lý rác thải, nước thải sinh hoạt.
Kiểm soát công tác bảo vệ môi trường của các phương tiện đường thủy.
Bên cạnh đó, thì công tác giám sát tình trạng bảo tồn di sản, giám sát môi trường Vịnh Hạ Long.
Cũng được đẩy mạnh cùng với việc tuyên truyền bảo vệ môi trường với nhiều hình thức.
Vấn đề rác và chất lượng môi trường Vịnh Hạ Long hiện nay được Ban Quản lý Vịnh Hạ Long đánh giá là không thể tránh khỏi.
Do khó kiểm soát xử lý nguồn phát sinh.
Hiện tỉnh Quảng Ninh đang triển khai đồng bộ 9 giải pháp để bảo vệ môi trường Vịnh Hạ Long.
Đó là thực hiện thu gom quản lý rác thải, nước thải sinh hoạt.
Kiểm soát công tác bảo vệ môi trường của các phương tiện thủy.
Công tác giám sát bảo tồn di sản, giám sát môi trường Vịnh Hạ Long cũng được đẩy mạnh.
Công tác tuyên truyền bảo vệ môi trường được triển khai với nhiều hình thức đa dạng. Quan trọng nhất là chúng ta phải kiểm soát nguồn phát thải là chính. Đấy, chính ra là bây giờ chúng ta phải tăng cường kiểm soát nguồn rác từ ven bờ. Thì hiện
Tại là ban quản lý vịnh cũng đang phối hợp với lại các bên liên quan để làm sao chúng ta sẽ nghiên cứu ra cái biện pháp là chúng ta sẽ chặn rác ngay từ nguồn để không đẩy ra ngoài vịnh. Còn đối với cái rác trên vịnh thì cái số lượng như chúng ta biết là cũng không nhiều, và ban cũng đều có những cái giải pháp và cũng đã có cái sự nghiên cứu rất là kỹ lưỡng. Thành phố sẽ tích cực phối hợp với các cái địa phương lân cận.
Như là Ủy ban dân thành phố Cẩm Phả, Ủy ban thành phố thị xã Quảng Yên.
Ủy ban dân huyện Vân Đồn để tuyên truyền vận động các hộ dân.
Như là các cái chủ tàu thực hiện cái việc mà thu gom rác thải để không phát tán rác ra Vịnh Hạ Long.
Đảm bảo cho Vịnh Hạ Long luôn luôn sạch.
Quảng Ninh cũng đang đẩy nhanh tiến độ xây dựng công trình.
Xử lý nước thải sinh hoạt tại các địa phương ven bờ vịnh.
Một điểm tích cực là hiện nay 100% tàu du lịch hoạt động trên Vịnh Hạ Long.
Có hệ thống xử lý nước thải lẫn dầu.
Các tàu du lịch đóng mới hoạt động trên vịnh phải lắp đặt hệ thống xử lý nước thải sinh hoạt.
Bảo đảm quy chuẩn quốc gia, gắn nhãn sinh thái cánh buồm xanh cho tàu du lịch.
Khuyến khích các tàu du lịch thực hiện theo tiêu chí phát triển bền vững, bảo vệ môi trường.